Lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh.
Do đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm chúc mừng Tòa Tổng giám mục Thành phố Hồ Chí Minh nhân dịp Giáng sinh năm 2020 và năm mới năm 2021.
Chúc mừng Giám mục Giuse Nguyễn Năng, Tổng Giám mục Tổng giáo phận Tp Hcm.
Cùng đồng bào Công giáo Thành phố Hồ Chí Minh một mùa Giáng sinh an lành, chào đón năm 2021 với nhiều điều tốt đẹp.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên mong muốn trong thời gian tới, đồng bào Công giáo tiếp tục đồng hành.
Cùng thành phố kiểm soát dịch bệnh, đồng thời phối hợp thực hiện các nhiệm vụ mà nghị quyết đại hội.
Đại biểu Đảng bộ thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 11 đưa ra, xây dựng thành phố ngày càng văn minh, năng động, sáng tạo.
Nâng cao chất lượng sống của người dân.